Vậy thì bác sĩ có thể phân tích rõ hơn về cái mối liên hệ rằng là.
Tại sao cứ khi thời tiết chuyển mùa hoặc là trở lạnh rồi độ ẩm tăng cao?
Thì cái bệnh xương khớp nó lại dễ tái phát như vậy ạ?
Cái thời tiết chuyển mùa cũng là một cái yếu tố được ghi nhận qua kinh nghiệm lâm sàng.
Rất là ngàn năm từ trước đến nay.
Thế và ngay trong chúng ta đang cái thời kỳ này đang là thời tiết chuyển mùa đây này.
Thì chúng ta cũng thấy rõ cái ảnh hưởng đấy.
Thế nhìn trên cái góc độ y học hiện đại thì chúng ta nhìn thấy rằng là.
Người ta thấy rằng khi thời tiết lạnh, chuyển mùa thay đổi.
Thì sao ạ?
Thì nó ảnh hưởng đến cái vấn đề đầu tiên là cái tuần hoàn.
Và khi cái yếu tố tuần hoàn mà nó có những cái rối loạn ảnh hưởng.
Đặc biệt là trời lạnh nó sẽ gây co thắt mạch ở một số nơi.
Thì trong đó thì nó sẽ làm cái tuần hoàn nuôi dưỡng ở khớp xương nó giảm đi.
Thế thì với những người bệnh lý cơ xương khớp.
Thì vốn là cái hệ cơ xương khớp nó đã ốm yếu sẵn rồi.
Thì vậy khi mà thời tiết thay đổi lạnh, nó gây có những cái thay đổi về tuần hoàn.
Thì nó làm cho cái nuôi dưỡng vốn đã kém ở bao hoạt dịch.
Ở sụn khớp, ở hệ thống cơ xương khớp nó đã kém, nó lại kém hơn.
Thì dẫn đến là nó làm cho dễ phát sinh cái bệnh cơ xương khớp.
Thứ hai nữa là những yếu tố thay đổi về thời tiết.
Như yếu tố lạnh hoặc thậm chí ẩm thấp có thể kích hoạt một số cái yếu tố.
Về vấn đề là thay đổi.
Về miễn dịch. Thế thì một số cái phản ứng của trong cái bệnh khớp.
Mà có liên quan yếu tố tự miễn nó cũng có thay đổi.
Thế còn nhìn nhận dưới góc độ y học cổ truyền thì nó càng rõ hơn.
Như chúng tôi vừa mới chia sẻ với các bạn khán giả đang quan tâm qua truyền hình trực tuyến.
Thì chúng ta thấy rằng là khi thời tiết của Đông y mà thay đổi.
Thì lập tức các yếu tố phong hàn thấp nổi lên.
Nhất là trong mùa này thì nó thay đổi rất là lớn.
Và khi phong hàn thấp nổi lên thì trực diện đó là ba yếu tố.
Ngoại tà xâm nhập vào cơ thể và gây nên cái phản ứng ở cái hệ thống cơ xương khớp.
Và biểu hiện ra cái bệnh cảnh lâm sàng của chứng tý.
Và như vậy thì trong những thời tiết thay đổi này.
Thì những bệnh nhân cơ xương khớp thường than phiền rất nhiều với bác sĩ và với người nhà.
Vì những triệu chứng nổi trội đau rồi hạn chế vận động, rồi nhức, rồi mỏi cơ, rồi yếu, rồi vân vân.